Tiếp tục thông tin về triều cường đang diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, dự kiến đợt triều cường đầu tiên trong năm 2019 này.
Sẽ còn duy trì trên mức báo động 3 đến hết ngày ba tháng 10.
Trước đó ngày 1 tháng 10, đỉnh triều cường tại thành phố Hồ Chí Minh đạt 1,71 m, vượt mức báo động 3.
Cụ thể, sáng ngày 1 tháng 10, đỉnh chiều đạt 1,69 m, sáng ngày 2 tháng 10, đỉnh chiều đạt 1,63 m.
Sáng ngày ba tháng 10, đỉnh chiều sẽ đạt 1,51 m.
Trước đó, từ ngày 28 tháng 9, đợt triều cường này đã gây ra ngập trên nhiều tuyến đường trên địa bàn tp Hcm.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống sinh hoạt của hàng nghìn hộ dân.
Để tiếp tục ứng phó với đợt triều cường còn kéo dài đến ngày 3 tháng 10.
Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hồ Chí Minh đã có công điện khẩn.
Đề nghị sở ngành đơn vị tập trung phòng chống, ứng phó, yêu cầu các đơn vị trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ.